Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 15 tháng 7, tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe container và xe máy khiến cho một em nhỏ tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Vào thời điểm trên, tại tuyến đường Nguyễn Hữu Thọ, xe container mang biển kiểm soát 43H 012.
Kéo theo rơ móc do tài xế Trần Ngọc Huy, 32 tuổi, điều khiển theo hướng từ Lê Đại Hành về quận Hải Châu.
Khi đến nút giao với Xô Viết Nghệ Tĩnh, xe container rẽ phải bất ngờ va chạm với xe máy.
Do chị Đào Tú Hương, 39 tuổi điều khiển, chở theo hai cháu nhỏ là Lê Hoàng Bảo Hân, 11 tuổi.
Và Lê Gia Hưng 3 tuổi lưu thông cùng chiều.
Hậu quả cháu Hưng bị cuốn vào xe container tử vong tại chỗ, chị Hương và cháu Hưng bị thương được đưa đi cấp cứu.
Hai đối tượng Nguyễn Cao Sơn 48 tuổi và Võ Văn Cảnh 40 tuổi vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra và làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó khi đi qua một tiệm tạp.
Hóa ở xã Xuân Thọ, phát hiện một người phụ nữ đang cầm điện thoại, Sơn giả vờ vào mua đồ rồi cướp giật chiếc điện thoại.
Lên xe, Cảnh đợi sẵn rồi dồ ga tẩu thoát. Tài sản cướp giật được chúng mang bán được gần 2 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Được biết hai đối tượng đều nghiện ma túy, Sơn có hai tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn Cảnh có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1971, trú tại huyện Cẩm Khê về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, tại khu xung 1 xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê, tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với anh Phạm Anh Duy điều khiển xe mô tô và chở theo sau là Nguyễn Ngọc Phương, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Duy, kết quả là 0,573 mg trên lít khí thở.
Tổ công tác đã lập biên bản Phương có hành vi chửi bới, dùng tay xé niêm phong trên xe máy.
Phương còn đấm đồng chí Hà Viết An, thành viên tổ tuần tra, khiến cho đồng chí An bị bầm tím.
Sưng nề vùng thái dương, đôi mắt bị đỏ sung huyết.
Lực lượng đồn biên phòng Lạch Kèn, Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa phối hợp với tổ đồng quản lý.
Nghề cá ven bờ số 2 thuộc xã Xuân Yên, huyện Nghi Xuân.
Tiếp tục bắt giữ thêm hai tàu đánh cá của ngư dân tỉnh Thanh Hóa đánh bắt hải sản trái phép.
Hai tàu cá mang biển kiểm soát TH 1402 TS do Hoàng Văn Tấn làm chủ phương tiện.
Và tàu cá mang biển kiểm soát TH 91148 TS do anh Nguyễn Đức Cửu làm chủ phương tiện.
Đã bị phát hiện đánh bắt trái phép.
Cùng trên hai tàu cá còn có 6 thuyền viên khác đều quê ở thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Từ đầu tháng 7 năm 2023 đến nay, lực lượng chức năng đã bắt giữ 8 phương tiện tàu cá ngư dân.
Tỉnh Nghệ An và Thanh Hóa có hành vi dùng lưới giã cào kích điện đánh bắt hải sản trái phép.
Công an thị xã Kinh Môn phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hải Dương phát hiện một hộ kinh doanh.
Tàng trữ và sơ chế hơn 2,3 tấn sản phẩm động vật bốc mùi hôi thối.
Mục đích thu mua về để sơ chế và xuất bán kiếm lời.
Cơ sở bị phát hiện là hộ kinh doanh ở phố Nhất Sơn, phường Thái Thịnh, thị xã Kinh Môn.
Do ông Lương Văn Bình làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 2,3 tấn nội tạng, sản phẩm động vật.
Gồm lòng lợn, mỡ đông lạnh, mỡ nước, lòng lợn khô, chứa đựng trong bao tải dứa, túi ni lông và can nhựa.
Bước đầu chủ hộ kinh doanh khai nhận toàn bộ số sản phẩm này được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Và đều không có hóa đơn chứng từ, giấy tờ, tài liệu chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ban hành kết luận điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh và công ty AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Cựu chủ tịch công ty AIC cùng anh trai là Nguyễn Anh Dũng, giám đốc công ty cổ phần bất động sản Phúc Hưng.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bà Nhàn hiện đang bỏ trốn và bị truy nã.
Bốn bị can khác trong đó có nhiều cựu cán bộ thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh cũng bị đề nghị truy tố cùng tội danh trên.
Theo kết luận điều tra, bà Nhàn là người thành lập, xây dựng và điều hành toàn bộ hoạt động của công ty AIC.
Các công ty thành viên và công ty do bà Nhàn thành lập để phục vụ việc tham gia đấu thầu của công ty AIC.
Công ty AIC trúng 4 gói thầu, công ty Mofa trúng 2 gói thầu mua sắm trang thiết.
Bị bệnh viện Sản Nhi với tổng số tiền hơn 230 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn và các đồng phạm gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Bộ Công an kiến nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh xem xét làm rõ trách nhiệm của các cá nhân.
Trong công tác quản lý nhà nước để xảy ra vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của Đảng và hành chính.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa xác nhận trong quá trình truy tìm, lực lượng công an đã bắt được 3 đối tượng.
Truy nã đặc biệt liên quan đến vụ tấn công trụ sở xã Ia Tiêu và Ia Tua, huyện Chư Quynh, khiến cho nhiều người thương vong.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nay Yên, 52 tuổi, Nay Tam, 49 tuổi, đều trú tại xã Cư Pâng, huyện Crong Búc.
Và Y Dũ Nie, 55 tuổi, chú Buôn Cang, xã Ia Nuếc, huyện Krong Pak.
Các đối tượng bị bắt giữ khoảng 15 giờ chiều nay 15 tháng 7 tại xã Ea Lê, huyện Ea Súp.
Hiện công an đang tập trung lấy lời khai.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, hàng chục đối tượng dùng súng, bom xăng tấn công vào trụ sở xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh.
Vụ tấn công khiến 4 cán bộ chiến sĩ công an, bí thư xã Ea Tua và chủ tịch xã Ea Tiêu hy sinh.
Ba người dân tử vong và hai công an bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và các lực lượng liên quan nhanh chóng truy bắt nhóm đối tượng.
Tính đến ngày 15 tháng 7, cơ quan công an đã khởi tố, bắt tạm giam hơn 90 đối tượng liên quan đến vụ việc nói trên.
Các đối tượng trên đã bị công an khởi tố về các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, không tố giác tội phạm và tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang trích xuất camera xác định nhận dạng đối tượng sử dụng kéo xông vào trụ sở.
Công an phường 15 quận Gò Vấp tấn công tổ công tác đang làm nhiệm vụ ở phường.
Trước đó vào đầu giờ chiều ngày 15 tháng 7, trong lúc công an phường 15 quận Gò Vấp đang làm việc thì một người đàn ông mặc quần lửng, áo thu sọc trắng cầm kéo từ bên ngoài bước vào.
Người này xông vào tấn công các cán bộ trực ban, tuy nhiên cán bộ trực ban đã kịp thời phản ứng, né tránh.
Người đàn ông này hất tung nhiều vật dụng trên bàn trực ban, sau đó chạy ra ngoài tẩu thoát.
Tất cả hình ảnh trên đã được camera an ninh ghi lại.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong trụ sở công an có 3 công dân đến liên hệ công tác.
Những người này đã kịp chạy ra ngoài khi người đàn ông sử dụng kéo tấn công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Phương.
Sinh năm 1971, trú tại huyện Cẩm Khê về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, tại khu Xuông 1 xã.
Hương Lung, huyện Cẩm Khê, tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với anh Phạm Anh Duy.
Điều khiển xe mô tô chở theo sau là Nguyễn Ngọc Phương, cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Duy, kết quả là 0,573 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác lập biên bản, Phương có hành vi chửi bới, dùng tay xé niêm phong trên xe máy.
Phương còn đấm đồng chí Hà Viết An, thành viên tổ tuần tra.
Khiến cho đồng chí An bầm tím, sưng nề vùng thái dương, đuôi mắt bị đỏ, sung huyết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một đối tượng nữ.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ tổng cộng hơn 1,3 kg ma túy các loại.
Theo đó, chiều ngày 14 tháng 7, khi đi tuần tra tại khu vực hẻm 247, đường 23 tháng 10.
Phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang, tổ trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phát hiện bắt quả tang Đặng Thị Mỹ Huệ, 29 tuổi, trú tại xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bịch tinh thể màu trắng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng tại xã Vạn Phú, huyện Vạn Ninh.
Và phòng 102 căn hộ Green House thuộc phường Phương Sơn, thành phố Nha Trang.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 1,2 kg tinh thể màu trắng, hơn 100 g chất bột nén màu trắng.
Và 0,81 gam viên nén. Bước đầu Huệ khai nhận số hàng trên là heroin, ma túy đá, thuốc lắc.
Được Huệ tàng trữ để bán cho các đối tượng sử dụng.
Trong khi đó, với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Phạm Văn Điệp sinh năm 1985.
Trú tại phường An Tây, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Huế tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào lúc 23 h ngày 11 tháng 7 năm 2023, bất ngờ kiểm tra hành chính đột xuất tại phòng A.
1912, trung cư Nera Garden, phường An Đông, thành phố Huế, lực lượng chức năng phát hiện Phạm Văn Điệp.
Và Trần Thị Thanh Hiền cùng với Nguyễn Xuân Mỹ Duyên cùng sinh năm 2006 và Nguyễn Ngọc Hảo.
Sinh năm 1986, cùng trú tại thành phố Huế, có biểu hiện liên quan đến ma túy.
Tăng vật thu giữ tại phòng, hai gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng.
Một gói ni lông bên trong chứa một viên nén. Bước đầu các đối tượng khai nhận số tang vật trên là ma túy.
Do Điệp mua về để sử dụng. Ngoài ra, lực lượng chức năng thu giữ thêm một bộ loa nghe nhạc.
Một bộ đèn màu và một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy. Tiến hành test nhanh Điệp, Hiền và Duyên.
Đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp nói chung và trên địa bàn huyện Cao Lãnh nói riêng.
Tình hình nổi lên một số đối tượng tổ chức tuyên truyền vận động người dân tham gia một số đạo lạ.
Nhờ làm tốt công tác nắm tình hình, quản lý địa bàn, công an huyện Cao Lãnh đã kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn hành vi truyền đạo trái pháp luật.
Giữa tháng 5 năm 2023, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Cao Lãnh đã phát hiện.
Và tiến hành lập biên bản.
Về việc tổ chức tham gia truyền đạo trái pháp luật tại nhà riêng ở xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh.
Khi lực lượng công an tiến hành kiểm tra, tại đây đang tụ tập đông người tổ chức sinh hoạt tôn giáo nhất quán đạo.
Đây là tổ chức tôn giáo chưa được nhà nước công nhận hợp pháp hoạt động tại Việt Nam.
Qua làm việc, 15 người có liên quan, đa số đều là người lớn tuổi, học vấn thấp, thiếu hiểu biết.
và là bà con dòng họ vận động lôi kéo cùng tham gia.
Công an huyện đã tuyên truyền, vận động, giải thích cho những người tham gia hiểu rõ hơn về luật tín ngưỡng tôn giáo.
Đồng thời làm cam kết không hình thành và từ bỏ không tham gia. Cũng khuyến cáo bà con là chúng ta không tin, không nghe và không tham gia đối với các tà đạo, đạo lạ, vì các tôn giáo này chưa được nhà nước công nhận hoạt động ở trên lãnh thổ Việt Nam chúng ta. Báo với bà con thì các tôn giáo này.
Dụng các cái chiêu trò mị dân để mà lừa gạt bà con mình. Đơn cử như là khi tham gia đạo thì sẽ là hết bệnh, không phải điều trị, không phải thuốc men.
Rồi là khi tham gia đạo thì là khi chết là sẽ được lên trời, lên thiên đàng.
Rồi là khi tham gia đạo thì sẽ là gia đình ấm no hạnh phúc, làm ăn khấm khá.
Báo với bà con đây là những cái chiêu lừa Mỹ, lừa gạt người dân, đề nghị bà con chúng ta không nghe theo.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Cao Lãnh đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Xã Tân Hội Trung và các xã lân cận tổ chức buổi tuyên truyền phổ.
Pháp luật về tín ngưỡng tôn giáo và phòng chống tội phạm.
Buổi tuyên truyền tập trung nhấn mạnh, phân tích rõ hơn về luật tín ngưỡng tôn giáo.
Theo Nghị định 162 của Chính phủ, quy định chi tiết một số điều và biện pháp.
Thi hành luật tín ngưỡng tôn giáo, không để hình thành các tà đạo, đạo lạ hoặc tái diễn ở địa phương.
Không để quần chúng nhân dân bị ảnh hưởng mất mát tài sản, sức khỏe.
Buổi tuyên truyền này là có cái hiệu quả cao thì do cái địa phương mình.
Bản thân tôi thì tôi không có tham gia.
Nhưng mà cái là tôi thấy người dân mình ở đây thì đừng nên tham gia những cái chỗ cái buổi tuyên truyền mà của đạo mà lạ đó.
Cái đó là không có nên.
Lý do là tại vì cái này là cũng đã thu hút người dân để là người ta làm cái điều những sai chính sách pháp luật của nhà nước.
Để phòng ngừa tình trạng trên, đề nghị mỗi người dân cần hết sức cảnh giác, tỉnh táo.
Không để các đối tượng mượn danh tôn giáo truyền đạo trái phép.
Thậm chí sẽ dẫn đến hành vi lôi kéo, dụ dỗ người dân tham gia vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Đi ngược lại với thuần phong mỹ.
Tổ của dân tộc Việt Nam.
Liên quan đến vụ cháy nhà trong đêm ở Hòa Bình khiến cho 6 người thương vong.
Hiện Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Khoảng 3 giờ 30 phút ngày 15 tháng 7.
Tại đường Lạc Long Quân, tổ 14, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra cháy nhà ở kết hợp kinh doanh giày dép.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Hòa Bình đã điều động 5 xe chữa cháy.
Một xe cứu thương, hai xe bồn chở nước và 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với Công an thành phố Hòa Bình và Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Hòa Bình.
Để tiến hành dập lửa, khống chế đám cháy và cứu thành công bốn người đang mắc kẹt ra ngoài.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút, đám cháy được dập tắt.
Lực lượng chữa cháy phát hiện hai nạn nhân sinh năm 2009 và 2004 đã tử vong.
Là con của chủ nhà.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm.
Cũng đã kịp thời cứu 4 người trong cùng một gia đình bị kẹt tại đám cháy hai công ty liền kề nhau.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 4 giờ 35 phút sáng ngày 15 tháng 7.
Tại hai công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ cơ khí Trường Thịnh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn gia công ép nhựa HN.
Tại đường Mai Bá Hương, ấp 1, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Đã điều động 5 xe chữa cháy chuyên dụng và 30 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường.
Sau hơn một giờ nỗ lực chữa cháy, cảnh sát đã cứu được 4 người ra khỏi đám cháy an toàn.
Khống chế không để lửa lan rộng.
Tuy nhiên, rất nhiều tài sản của hai công ty trên bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đã được làm rõ.